Độc vì động cơ mục đích gì?
Sau khi xác định được tung tích của nạn nhân.
Thì chúng tôi.
Triển khai các cái biện pháp.
Sàng lọc tất cả các mối quan hệ.
Của nạn nhân.
Các cái mối quan hệ cũng như.
Các mâu thuẫn của nạn nhân.
Có được cũng như là.
Thu thập các thông tin.
Gia đình của nạn nhân cung cấp đến với chúng tôi.
Để từ đấy chúng tôi xác định.
Cái diện đối tượng.
Người nào có thể.
Tiếp cận gần nhất với nạn nhân.
Mà có thể ra tay với nạn nhân.
Đặc biệt là chúng tôi tập trung vào.
Hai ngày trước.
Khi mà chị Hằng bị sát hại.
Nạn nhân mở quán cắt tóc gội đầu.
Rất có uy tín.
Nên lượng khách ra vào hàng ngày khá đông.
Vì vậy, khi xác minh.
Thông tin quanh khu vực nạn nhân.
Mở cửa hiệu gội đầu.
Mỗi người đều đưa ra thông tin một kiểu.
Tất cả đều khá mơ hồ, không rõ ràng.
Duy nhất có một thông tin đáng chú ý.
Là có một người dân nhìn thấy nạn nhân.
Đã đi cùng với một người đàn ông.
Trên chiếc xe của nạn nhân hàng ngày vẫn đi.
Sau khi là tôi cũng nghe được.
Thông tin và cũng có lên.
Thì cũng nắm bắt và nghe một số.
Nhân dân cũng có nói.
Vào khoảng chiều tối thì.
Bản thân cô này cũng có đi với một anh thanh niên.
Đi xe máy đi theo cái hướng.
Về xã Bạch Đằng và sau đó đi đâu.
Thì chúng tôi cũng không biết.
Gia đình nạn.
Nhân cũng cho biết, ngoài chiếc lắc bạc.
Thì nạn nhân còn đeo một chiếc nhẫn vàng.
Và một cái dây chuyền vàng, điện thoại.
Túi xách. Và đặc biệt là chiếc xe Honda.
Airblade mới mua cũng mất tích. Từ thông tin.
Trên có thể thấy hung thủ sát hại nạn.
Nhân với động cơ cướp tài sản và cụ thể.
Là nhẫn vàng, dây chuyền vàng, điện thoại.
Và chiếc xe máy.
Đối với cái xe máy.
Xác định đây là đối tượng đã.
Lấy xe thì kiểu gì cũng phải tiêu thụ.
Không thể là đối tượng sử dụng.
Phương tiện đấy được.
Tập trung rà soát tất cả các.
Hiệu cầm đồ cái mũi tập trung lớn.
Nhất là trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Cái nơi xảy ra cái vụ án này.
Mở rộng ra một số các địa bàn huyện.
Lân cận như Vĩnh Bảo, An Lão, Kiến Thụy.
Hung thủ có quen thân với nạn nhân.
Lại thông thuộc địa hình, chứng tỏ.
Phải sinh sống hoặc làm việc tại địa.
Phương. Vì vậy lực lượng trinh sát đã tỏa.
Đi các hướng trên địa bàn huyện Tiên.
Lãng và các huyện lân cận để truy tìm tung.
Tích chia sẻ.
Tuy nhiên, sau hơn một ngày truy tìm.
Hầu hết các địa điểm nghi ngờ hung thủ.
Có thể giấu và tiêu thụ. Nhưng cơ quan.
Điều tra không thu được bất cứ thông tin gì.
Khi mà biết là mất cái xe máy thì mình.
Cơ quan điều tra của thành phố cộng với.
Công an Tiên Lãng đã tiến hành phát động phong trào.
Quần chúng truy tìm chiếc xe máy đấy.
Đến ngày 11 thì có người dân.
Ta báo là người ta nhìn thấy xe máy đấy.
Ở dưới xã Tiến Thắng là cách cái nơi.
Ở của nạn nhân đi về phía xã Vinh Quang đi.
Xuống dưới biển là khoảng 10 cây. Đấy. Thì là chỗ.
Một người dân tên là Khánh đã cung cấp cho.
Cơ quan điều tra cái nội dung như thế.
Ngay sau khi nhận được thông tin từ một.
Hiệu cầm đồ trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Cơ quan điều tra đã có mặt. Chủ cửa hiệu.
Cầm đồ cho biết anh vừa nghe thông tin.
Từ một người trong nghề hiện đang có.
người đàn ông muốn cầm chiếc xe em lết với giá khoảng ba mươi triệu đồng
chiếc xe em lết với giá khoảng ba mươi triệu đồng

Xe này có đặc điểm giống với chiếc xe mà.
Nạn nhân bị cướp.
Tìm hiểu kỹ nguồn thông tin người.
Dân cung cấp, cơ quan điều tra tìm đến.
Gặp một người. Người này cho biết anh cũng.
Là người cầm đồ và có quen biết nhiều.
Người trong giới. Mấy hôm trước có người.
Giới thiệu và muốn nhờ anh này cầm.
Chiếc xe hiệu Airblade với giá cao.
Vậy anh đã xem xe, đặt cọc, hẹn vài hôm.
Gom đủ tiền sẽ lấy.
Nắm được cái thông tin đấy thì là phòng.
Cơ quan điều tra của thành phố cộng với.
Công an huyện Tiên Lãng đã lên kế hoạch là tiến hành giao dịch lấy lại cái xe máy đấy, sau đó tổ chức là kiểm tra hành chính để.